Bên cạnh việc nâng cao chuyên môn y tế trong khám chữa bệnh cũng như là cập nhật những tiến bộ khoa học kỹ thuật hiện đại thì chất lượng dịch vụ chăm sóc bệnh nhân cũng được ngành y tế chú trọng do nhu cầu và yêu cầu của người dân cũng tăng lên.
Chính vì lẽ đó, mô hình bệnh viện khách sạn ra đời đã thu hút được rất đông sự quan tâm của xã hội cũng như là góp phần đưa y tế Việt Nam bắt kịp với thế giới.
Mỗi bệnh nhân khi tới bệnh viện, họ đã mang trong mình nỗi lo bệnh tật, nhưng không ít người còn có tâm lý e ngại bởi những vấn đề liên quan đến khâu tiếp đón và dịch vụ do khối lượng bệnh nhân quá đông.
Mô hình bệnh viện khách sạn là việc xây dựng những bệnh viện bảo đảm được công tác chuyên môn trong khám chữa bệnh, trang thiết bị hiện đại, tối tân, nhưng cũng chú trọng tới không gian cảnh quan, chất lượng dịch vụ chăm sóc mang lại cho người bệnh và người dân cảm giác thoải mái nhất.
Mô hình bệnh viện khách sạn có nghĩa là về mặt bệnh viện, chúng tôi cố gắng bảo đảm là một bệnh viện tốt nhất cả về mặt chuyên môn và những cái thủ thuật điều trị.
Thế còn cái tên khách sạn ở đây có nghĩa là rất mong ước đạt tới được một cái cơ sở hạ tầng cũng khang trang, hiện đại, đầy đủ tiện nghi như một khách sạn.
Và hai nữa là nhân viên y tế lúc đấy cũng như là nhân viên khách sạn là có tinh thần thái độ.
Chăm sóc bệnh nhân rất là tốt.
Đặc biệt, bệnh viện có chế độ chăm sóc bệnh nhân toàn diện.
Toàn bộ bệnh viện nằm trong khuôn viên xanh với nhiều tranh ảnh nghệ thuật, âm nhạc nhẹ nhàng giúp thư giãn đầu óc cho người bệnh.
Đây là lần thứ hai chị Đinh Thị Thu đưa con tới điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Phương Đông.
Lo lắng bởi trẻ nhỏ thường quấy khóc nên chăm sóc trẻ thường khó khăn hơn.
Thế nhưng khi đến bệnh viện, chị lại cảm thấy rất yên tâm và thoải mái.
Bởi dù chất lượng chăm sóc cao nhưng vẫn được áp dụng bảo hiểm y tế, vừa giúp bệnh nhân được tiếp cận dịch vụ y tế hiện đại nhưng cũng giảm bớt gánh nặng kinh tế.
Trong bối cảnh ngành y tế đang nỗ lực cải thiện chất lượng dịch vụ y tế và đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe ngày càng tăng.
Cả về số lượng và chất lượng của nhân dân, thì việc ra đời những mô hình.
Bệnh viện khách sạn sẽ giảm thiểu quá tải bệnh viện và giúp chúng ta bắt kịp với xu thế y tế trên thế giới.